Trước những diễn biến phức tạp khó lường của dịch bệnh COVID-19 trên thế giới và một số tỉnh thành phố tại Việt Nam, đặc biệt là tại Đà Nẵng.
Chiều nay, Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 của thành phố Hà Nội đã họp giao ban sau hơn 3 tháng tạm nghỉ để đưa ra những biện pháp ngăn chặn dịch bệnh này.
Báo cáo tại cuộc họp, một số quận như Bắc Từ Liêm, Hoàn Kiếm, Hai Bà Trưng, Hoàng Mai, Đống Đa cho biết.
Từ tháng 7, trên địa bàn các quận này có khoảng 500 người đi du lịch tại Đà Nẵng.
Còn trên toàn thành phố Hà Nội, ước tính có khoảng từ 15.000 đến 20.000 người dân từ Đà Nẵng trở về, nên nguy cơ lây nhiễm trong cộng đồng rất cao.
Đối với trường hợp tại Xuân Đỉnh, quận Bắc Từ Liêm, nghi nhiễm COVID-19 sau khi du lịch tại Đà Nẵng.
Tại cuộc họp, ông Trần Thế Cương, Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận Bắc Từ Liêm khẳng định trường hợp này đã cho kết quả âm tính.
Kết luận cuộc họp, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung cho biết.
Thành phố sẽ rà soát những người đi về từ thành phố Đà Nẵng từ ngày 8 tháng 7.
Đặc biệt đối với những người đã đến những địa điểm theo thông báo khẩn số 16 của Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống covid mười chín.
Thành phố yêu cầu phải khai báo y tế và lấy mẫu xét nghiệm. Trong khi chờ kết quả phải tự cách ly tại nhà. Đến Đà Nẵng với cái điều kiện là phải những cái nơi sinh sống của các cái bệnh nhân này, hai là của cái quận Liên Chiểu này, thế rồi là quận Ngũ Hành Sơn này, quận Hải Châu này, thế rồi bệnh viện C Đà Nẵng này, bệnh viện chấn thương chỉnh hình này, bệnh viện đa khoa Đà Nẵng này, thế rồi cái trung tâm tiệc cưới. Đấy là những cái nơi mà mọi người, nếu như mọi người mà những người nào mà không có liên quan gì đến.
Hoàn toàn yên tâm. Mà chỉ những người nào mà đã từng đến vào Đà Nẵng nhưng mà đến các cái khu vực này thì đấy là những người có thể có nguy cơ. Ông Nguyễn Đức Trung cũng yêu cầu Công an thành phố phối hợp với các đơn vị quản lý, giám sát chặt chẽ.
Tất cả những trường hợp nhập cảnh từ nước ngoài về đang làm việc và cư trú trên địa bàn.